Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh yếu ở phía Bắc tăng cường xuống nước ta.
Kết hợp với vùng hội tụ gió ở trên mực khí quyển tầng cao.
Nên đêm nay và ngày mai tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Người dân cần đề phòng sạt lở đất đá, lũ quét ở vùng đồi núi.
Từ ngày mùng 10 trở đi thì mưa sẽ giảm, trời có nắng trở lại, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa rào và rông cũng diễn ra trên diện rộng trong 24 giờ tới.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đá, lũ quét khi mưa kéo dài nhiều ngày nay.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 28 ba mươi một độ.
Sau đó từ ngày mùng 10 thì mưa giảm nhanh, trời có nắng và nhiệt độ sẽ nhích nhẹ dần.
Khu vực miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế cũng có nhiều mây.
Có mưa rải rác tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với thời gian mưa chủ yếu tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn lại là ít mưa và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 29 ba mươi 33 độ, ở phía Nam có nơi cao hơn.
Trong khi đó, thời tiết tại các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tương đối ổn định trong những ngày tới.
Chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là vẫn có nắng nhiều.
Mưa rông vài nơi xuất hiện chủ yếu.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Tại Tây Nguyên thì nắng nóng còn xuất hiện cục bộ.
Với nhiệt độ ban ngày là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng ở mức là 21 đến 24 độ.
Còn khu vực Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày nắng nóng diện rộng kéo dài.
Với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Về chiều tối có khả năng xảy ra mưa rông cục bộ.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể đi kèm trong cơn dông.